Một nhóm chuyên gia y tế gồm 53 bác sĩ và y tá Cuba đã có mặt tại tỉnh miền Bắc Lombardy của Italy.
Để giúp quốc gia châu Âu này đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Việc chính phủ Cuba gửi phái đoàn hỗ trợ y tế tới Italia là theo đề xuất của chính quyền vùng Lombardy.
Nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch COVID-19, với hơn 3.400 người nhiễm bệnh.
Trong thông báo, ông Giulio Garella, cố vấn y tế vùng Lombardy cho biết.
Đây là nhóm chuyên gia có trình độ chuyên môn cao, từng tham gia chống dịch bệnh Ebola.
Và có kinh nghiệm ứng phó với những loại dịch bệnh tương tự.
Ngoài Italia, hiện nhiều quốc gia khác như Peru, Jamaica, El Salvador.
Cũng đang đề xuất sự hỗ trợ về dược phẩm và nhân lực y tế của Cuba trong công cuộc ngăn chặn COVID-19.
Cuba cũng đã gửi các nhóm bác sĩ tới Venezuela và Nicaragua để hỗ trợ các nước bạn chống dịch.